Tỉnh Phú Thọ tổ chức lễ khánh thành cầu đi bộ qua hồ công viên Văn Lang.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Cầu đi bộ qua hồ công viên Văn Lang do Ủy ban Nhân dân thành phố Việt Trì làm chủ đầu tư.
Với tổng kinh phí trên 80 tỷ đồng.
Cầu được xây dựng với chiều dài 178 m, bề rộng trung bình là 4,5 m.
Điểm nhấn của cầu là tháp 7 tầng được xây dựng ở trụ giữa hồ.
Trên cầu và tháp được đầu tư hệ thống đèn trang trí nghệ thuật đồng bộ với kiến trúc công trình.
Việc hoàn thành và đưa vào sử dụng cầu đi bộ qua hồ công viên Văn Lang là điểm nhấn giữa lòng thành phố.
Góp phần xây dựng thành phố Việt Trì trở thành thành phố lễ hội về với cội nguồn.